Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 35 và các hội nghị liên quan, tại tỉnh Nonthaburi của Thái Lan, các nhà lãnh đạo ASEAN và các nước đối tác đã nhất trí kết thúc đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực.
Tại hội nghị cấp cao Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực, gọi tắt là RCEP, lần thứ ba diễn ra hôm 4 tháng 11 tại Thái Lan, các nhà lãnh đạo 16 nước tham gia đàm phán RCEP đã đồng ý trên nguyên tắc về các lời văn trong 20 chương của hiệp định.
Nhất trí kết thúc đàm phán và thúc đẩy ký kết RCEP trong năm 2020 tại Việt Nam. Có thể nói là với 28 vòng đàm phán thì chúng ta đã.

Mà có thể nói là rất đi đầu trong cái việc mà tham gia hội nhập thông qua các cái hiệp định thương mại tự do, đặc biệt các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới. Và với những cái kinh nghiệm của mình trong cái quá trình đàm phán và xây dựng những cái chiến lược hội nhập thông qua những hiệp định thương mại tự do này, thì chúng ta đã không những phát huy bảo vệ được những cái lợi ích cốt lõi của chúng ta để đảm bảo hiệu quả trong hội nhập của chúng ta, mà còn chia sẻ với bạn bè và các đối tác của chúng ta những cái kinh nghiệm từ trong cả cái quá trình đàm phán lẫn cả đến xử lý các cái vấn đề cụ thể để đạt được những cái mục tiêu chung, đáp ứng được yêu cầu của các nước.

Khẳng định sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các nước ASEAN trong việc duy trì vai trò dẫn dắt của ASEAN và hợp tác chặt chẽ với 6 nước đối tác để thúc đẩy sớm kết thúc hoàn toàn đàm phán hiệp định RCEP và nhanh chóng hoàn tất việc rà soát pháp lý những nội dung đã thống nhất để chuẩn bị cho việc ký kết hiệp định.
Tuấn Anh, phóng viên truyền hình nhân dân đưa tin tại tỉnh Nonthaburi, Thái Lan.